Những yêu cầu của người đứng đầu chính phủ có thể được coi là mệnh lệnh có tính cấp bách.
Bởi tính đến nay thì số doanh nghiệp được cổ phần hóa đạt được rất ít trong số 85 doanh nghiệp.
Mà Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trong kế hoạch năm 2018.
Theo kế hoạch cổ phần hóa năm 2018, thành phố Hồ Chí Minh phải thực hiện cổ phần hóa 39 doanh nghiệp.
Chiếm 44% tổng số doanh nghiệp cổ phần hóa năm nay.
Hà Nội thực hiện cổ phần hóa 14 doanh nghiệp, chiếm 16% tổng số doanh nghiệp cổ phần hóa. Nhưng hiện tại, hai thành phố lớn vẫn đang ở trong tình trạng trắng doanh nghiệp cổ phần hóa.
Đối với hai thành phố ấy, thì lúc mà khi chúng ta tiến hành rà soát để đăng ký danh mục thì chúng ta chưa lường trước được, tức là hay nói cách khác là chúng ta chưa đánh giá được cái thực trạng của các doanh nghiệp, những tồn tại về tài chính, đặc biệt là chưa lường trước được những khó khăn trong vấn đề mà.
Nhìn vào bức tranh cổ phần hóa của cả nước trong năm 2018 cũng trì trệ không kém.
kế hoạch năm hai nghìn mười tám
Năm 2018 phải hoàn thành cổ phần hóa ít nhất 85 doanh nghiệp.
Trong đó có 21 doanh nghiệp thuộc danh mục năm 2017.
Tuy nhiên, đến ngày 10 tháng 9 năm 2018 mới cổ phần hóa được 11 doanh nghiệp.
Trong đó chỉ có hai doanh nghiệp thuộc danh mục doanh nghiệp nhà nước hoàn thành cổ phần hóa.
theo giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Theo các chuyên gia kinh tế, nguyên nhân chính là do sự thiếu quyết liệt của người đứng đầu.
Họ không mặn mà trong cái vấn đề cổ phần hóa. Tại vì họ biết rằng nếu bây giờ cổ phần hóa thì cái doanh nghiệp đó sẽ có một cái thành phần cổ đông mới.
Sẽ có một cái hội đồng quản trị mới và từ cái hội đồng quản trị đó họ sẽ có ban lãnh đạo mới.
Mà đó là cái điều mà các lãnh đạo của nhiều doanh nghiệp hiện tại đang có vốn của nhà nước họ rất ngần ngại.
Về thoái vốn nhà nước theo quyết định số 1232 ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Thì năm 2017 có 135 doanh nghiệp, năm 2018 có 181 doanh nghiệp.
Phải thực hiện thoái vốn.
Tuy nhiên, lũy kế đến nay mới chỉ có 31 đơn vị thực hiện thoái vốn theo kế hoạch.
Nhiều khả năng thoái vốn cũng khó về đích trong năm nay.
Tôi nghĩ hiện nay là một trong những cái chậm trong quá trình thoái vốn cổ phần hóa.
Chính là cái việc xác định trách nhiệm và tính chịu trách nhiệm.
Tính quyết liệt trong chỉ đạo triển khai của các người đứng đầu doanh nghiệp.
Và đứng đầu các cơ quan đại diện theo phân cấp của Thủ tướng Chính phủ và Chính phủ.
Theo đánh giá của Bộ Tài chính, một số bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế.
Tổng công ty nhà nước còn chưa thực hiện nghiêm túc triển khai kế hoạch cổ phần hóa.
thoái vốn, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đây cũng là lý do chính khiến cổ phần hóa và thoái vốn năm nay nhiều khả năng lại không về đích.